Chứng chỉ ngoại ngữ, tin học vốn được ví như giấy phép con hành giáo viên.
Quy định về chứng chỉ được áp đặt một cách máy móc cào bằng.
Khiến cho đội ngũ công chức viên chức khổ sở bổ sung hoàn thiện.
Vì thế, việc sắp tới, Bộ Giáo dục và Đào tạo và Bộ Nội vụ thống nhất.
Sẽ bỏ hai chứng chỉ này, giảm bớt gánh nặng cho đội ngũ giáo viên hiện nay.
Để có chứng chỉ ngoại ngữ và tin học hoàn thiện hồ sơ của mình.
Cô giáo Nguyễn Thị Mai đã phải khá chật vật.
Bởi đặc thù thời gian dạy ở bậc mầm non từ sáng đến chiều muộn.
Nên cô Mai phải tranh thủ học những ngày cuối tuần.
Vui mừng, thiết thực và phù hợp với thực tế hiện nay là nhận định của nhiều giáo viên.
Trước thông tin sẽ bỏ chứng chỉ ngoại ngữ.
Tin học. Cái đây là một cái tin rất là vui, vì thực tế đối với giáo viên mầm non thì cái thời gian làm việc ở trường của các cô rất nhiều để đáp ứng được các cái nhu cầu tin học và ngoại ngữ đúng theo các khung chương trình.
vui mừng thiết thực và phù hợp với thực tế hiện nay là nhận định của nhiều giáo viên
Nếu như các kỳ thi thực sự nghiêm túc thì đã đánh giá được vấn đề năng lực của giáo viên.
Còn vấn đề chứng chỉ hiện nay tương đối có nhiều vấn đề tôi cảm thấy vẫn chưa được.
Thực sự đánh giá đúng được năng lực.
Việc loại bỏ chứng chỉ tin học và ngoại ngữ không đồng nghĩa với việc giáo viên ngừng học.
Ngừng trau dồi kiến thức, kỹ năng.
Bản thân mỗi giáo viên và các trường phải thường xuyên có hình thức để thúc đẩy nâng cao kiến thức.
Lĩnh vực này. Cái việc nhà trường đặt ra một cái tiêu chí giảng dạy các môn khoa học bằng tiếng Anh và các cái.
nếu như các kỳ thi thực sự nghiêm túc thì đã đánh giá được vấn đề năng lực của giáo viên
Quy định là phải có chứng chỉ ngoại ngữ, cho nên nó không có tạo ra áp lực cho giáo viên.
Để đáp ứng yêu cầu mới thì sắp tới ngoại ngữ và tin học sẽ được dạy sâu hơn trong chương trình đào tạo sư phạm.
Hiện Bộ Giáo dục và Đào tạo đã thống nhất với Bộ Nội vụ trình ban hành việc bỏ chứng chỉ ngoại ngữ và tin học trong tháng 12 này.